Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tp Hồ Chí Minh vừa cho biết là đơn vị vừa triệt phá một đường dây sản xuất buôn bán quần áo giả của các thương hiệu lớn, khởi tố hai bị can về hành vi sản xuất buôn bán hàng giả.
Trước đó vào ngày 26 tháng 7, đội 7, đội 9 phòng Cảnh sát Kinh tế Công an thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với đội Cảnh sát Kinh tế Công an thành phố Thủ Đức đã tiến hành kiểm tra bắt quả tang Nguyễn Văn Tài, ngụ tại quận Bình Thạnh.
Đang có hành vi vận chuyển 320 áo thun giả nhãn hiệu Zagabola được đăng ký bảo hộ độc quyền bởi công ty cổ phần động lực.
Quá trình làm việc thì Tài khai nhận toàn bộ số quần áo này đều là hàng giả, được mua từ một công ty có địa chỉ tại phường 12 quận Gò Vấp, do Đặng Thái Huân sinh năm 1987 làm giám đốc.
Và khám xét khẩn cấp tại kho hàng của công ty trên, tổ công tác đã phát hiện thu giữ 600 bộ quần áo thể thao nhãn hiệu Mizuno, Asics và một xe ô tô.
từ lời khai tài liệu thu thập được tổ công tác tiếp tục
Công tác tiếp tục thực hiện khám xét xưởng may của công ty tại xã Phước Thể, huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận.
Quá trình kiểm tra, tổ công tác đã phát hiện thu giữ thêm 8 CPU có chứa các tài liệu liên quan đến công việc sản xuất làm giả.
Các sản phẩm may mặc, 10 bộ máy may, hai máy in, các máy cắt, máy ép nhiệt, nguyên liệu tem nhãn.
Tổng giá trị tăng vật và máy móc thu giữ được khoảng 1 tỷ đồng.
Vào ngày 3 tháng 8, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh đã khởi tố vụ án sản xuất buôn bán hàng giả xảy ra tại công ty VNS và khởi tố hai bị can là Nguyễn Văn Tài về hành vi buôn bán hàng giả, Đặng Thái Huân về hành vi sản xuất buôn bán hàng giả.